Ngày 25 tháng 9, Bộ Ngoại giao ra thông cáo cho biết, nhận lời mời của Thủ tướng Chính phủ nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam Nguyễn Xuân Phúc.
Thủ tướng Chính phủ nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào Thonglun Sisulit và phu nhân sẽ dẫn đầu đoàn đại biểu cấp cao Chính phủ nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Thăm chính thức nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam từ ngày 1 đến ngày 3 tháng 10 năm hai nghìn mười chín.